Tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thi hành luật bình đẳng giới và ký chương trình phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho thấy, 10 năm qua, luật bình đẳng giới đã được triển khai khá đồng bộ.
Tạo sự chuyển biến trong nhận thức và hành động của các cấp ủy Đảng, chính quyền và nhân dân.
Hệ thống văn bản pháp luật, chính sách từng bước được hoàn thiện.
Các cấp các ngành đã quan tâm bố trí nguồn lực cho công tác bình đẳng giới.
Và kết quả thực hiện bình đẳng giới trên các lĩnh vực đã được thể hiện rõ, đặc biệt ấn tượng trong lĩnh vực kinh tế.
Khi tỷ lệ doanh nghiệp do nữ làm chủ tăng từ 4% năm 2009 tới năm 2017 đạt 27.
Bên cạnh đó cũng thấy mặt hạn chế của luật bình đẳng giới, các quy định trong luật còn chung chung.
Đội ngũ chuyên trách làm công tác này còn thiếu và thậm chí nhiều địa phương còn chưa có.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội kiến nghị với Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Tiếp tục tăng cường các hoạt động giám sát, thực hiện luật, hoàn thiện hệ thống chính sách về bình đẳng giới.
Các bộ ngành, các tổ chức đoàn thể cần chú trọng hơn nữa và tăng cường phối hợp thực hiện trong thời gian tới.